Tại tỉnh Hải Dương, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị triển khai các yêu cầu của Nhật Bản đối với vải xuất khẩu.
Và xin ý kiến vào dự thảo kế hoạch xây dựng mở rộng vùng trồng vải đủ tiêu chuẩn xuất khẩu Nhật Bản, Mỹ, Úc và EU.
Năm 2020, dự kiến diện tích vải của Hải Dương được chứng nhận VietGAP là 265 ha.
Diện tích vải chứng nhận VietGAP phục vụ xuất khẩu thị trường Nhật Bản và xuất khẩu đi Mỹ, Úc và EU là 200 ha.
Trong đó có 13 vùng sản xuất vải đã được cấp mã số vùng vải đủ tiêu chuẩn xuất khẩu đi Mỹ, Úc, EU với diện tích là 130 ha và xây dựng mới 7 vùng với diện tích 70 ha.
Tỉnh Hải Dương hiện có gần 9.800 ha trồng vải, tập trung chủ yếu tại huyện Thanh Hà và thành phố Chí Linh.
Việc xuất khẩu vải tươi thành công sang thị trường Nhật Bản sẽ khẳng định vị thế và thương hiệu vải thiều tỉnh Hải Dương.